Bệnh nhân nữ 24 tuổi đến Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để khám trong tình trạng toàn bộ môi và vùng mặt dưới sưng nề, vùng môi biến dạng, mất cân đối, chảy nhiều mủ trắng, bẩn, viêm nhiễm rất nặng.
Được biết trước đó 3 ngày, bệnh nhân có đi cắt môi trái tim tại một spa tư nhân.
Theo như chia sẻ, bệnh nhân biết đến dịch vụ cắt môi trái tim tại spa thông qua quảng cáo trên mạng xã hội, thấy hình ảnh quảng cáo rất đẹp.
Người chủ spa còn đăng những bức hình có mặt tại một bệnh viện để chứng minh uy tín nên cô tin tưởng và liên hệ với spa.
Phí dịch vụ cắt môi trái tim là 14 triệu đồng, nhưng spa ưu đãi cho khách hàng 50% chỉ còn 7 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi đến địa chỉ của cơ sở này, cô gái ngạc nhiên khi thấy spa thực chất là một căn hộ chung cư.
Tới khi phẫu thuật xong, thấy vùng môi bắt đầu sưng nề, viêm nhiễm đau đớn.
Người này tìm hiểu và tá hỏa khi biết chủ spa chỉ mới học xong phổ thông, không có chuyên môn phẫu thuật thẩm mỹ.